Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Quốc hội khóa 14 nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 7 tại phòng họp Diên Hồng, tòa nhà Quốc hội tại Hà Nội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp các vị đại diện các đoàn ngoại giao đề còn ý kiến khác nhau, tạo sự thống nhất cao để Quốc hội có những đồng về kinh tế, Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 2 dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 9 dự án luật khác. Cùng với đó, Quốc hội cũng sẽ xem xét quyết định nhiều vấn đề quan trọng khác của đất nước. chính trị giữa một số.
phát biểu tại phiên khai mạc chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân nhấn mạnh tại kỳ họp diên hồng tòa nhà quốc hội tại hà nội
phát biểu tại phiên khai mạc chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân nhấn mạnh tại kỳ họp này quốc hội sẽ xem xét thông qua bảy dự án luật khác của đất nước
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân nêu cao tinh thần trách nhiệm, tham gia đóng góp xây dựng các dự án luật liên quan đến an ninh trật tự, bảo đảm các dự án luật do Bộ Công an chủ trì xây dựng trình Quốc hội thông qua đạt chất lượng và số phiếu cao nhất, góp phần nâng cao vị thế, tiếng nói của lực lượng Công an Nhân dân trên diễn đàn Quốc hội.
Bộ trưởng cũng đề nghị các đại biểu tiếp tục tăng cường phát biểu tại nghị trường, thảo luận tại tổ và trao đổi thông tin ngoài nghị trường về kết quả công tác công an, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Tích cực thông tin, trao đổi để các đại biểu Quốc hội hiểu rõ hơn về bản chất, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Bộ Công an trong tình hình mới, tạo sự đồng thuận, ủng hộ của các đại biểu Quốc hội đối với lực lượng công an, để lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân tin cậy giao phó.
Và các bạn, nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chào mừng các ngày lễ lớn của đất nước, hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, hưởng ứng phong trào thi đua cán bộ, công chức, viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở của Chính phủ.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động.
Tham dự lễ phát động còn có đồng chí Trần Thị Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, Trưởng ban thi đua khen thưởng Trung ương. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Với chủ đề Phát huy truyền thống 75 năm vẻ vang, nâng cao bản lĩnh tính nhân văn, lập công dâng Bác vì nước quên thân, vì dân phục vụ, phong trào thi đua đặc biệt của Bộ Công an được tổ chức từ ngày 19 tháng 5 năm 2019 đến ngày 19 tháng 8 năm 2020.
Chia thành 4 đợt gắn với từng mục tiêu cụ thể nhằm tuyên truyền giáo dục cho cán bộ chiến sĩ về truyền thống yêu nước, lòng tự hào dân tộc, ý nghĩa, giá trị lịch sử, nội dung cốt lõi.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thành tựu 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, hành động của cấp ủy, lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Tích cực tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, tinh thần trách nhiệm, gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Để phong trào thi đua đặc biệt đạt kết quả cao nhất gắn với khẩu hiệu hành động chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp nghiêm túc quán triệt các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, nội dung theo kế hoạch số.

Mỗi cán bộ công an phải là một tấm gương sáng, là nhân tố tiên phong tích cực trong thực hiện văn hóa công vụ, trong học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và thực hiện di chúc của người.
Nêu cao tinh thần gương mẫu, vai trò trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện phong trào thi đua với những biện pháp phong phú, thiết thực, hiệu quả, mang lại ý nghĩa, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, sâu rộng.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, tình hình của từng đơn vị để phong trào thi đua là nguồn động lực cổ vũ cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chú trọng đề xuất tổ chức sơ kết, tổng kết, biểu dương khen thưởng, nhân rộng các gương điển hình tiên tiến, các gương người tốt việc tốt, những cách làm hay, hiệu quả.
Nhất là tuyên truyền về hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an gương mẫu, tận tụy, bản lĩnh, ứng xử văn hóa, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tranh thủ tối đa sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp.
Phối hợp tổ chức các phong trào thi đua nhằm thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tham mưu cho chính quyền các cấp.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân, nhất là ở các địa bàn chiến lược, tuyến biên giới, vùng dân tộc, vùng đồng bào tôn giáo.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Theo ban tổ chức, 88 đội tuyển với hơn 4.100 cán bộ chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương.
Chia thành 11 đội tham gia vòng loại từ mùng 3 tháng 6 đến mùng 3 tháng 8 năm 2019.
Các đội nhất và nhì các bảng sẽ dự vòng.
Chung kết từ ngày 7 đến ngày 19 tháng 8 năm 2019 tại hai khu vực phía Bắc và phía Nam.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh điều lệnh võ thuật, bắn súng là ba nội dung cốt lõi sức mạnh của lực lượng công an.
Trên cơ sở rút kinh nghiệm từ 4 lần tổ chức trước, Thứ trưởng đề nghị Ban chỉ đạo rà soát lại toàn bộ đề thi.
Câu hỏi, bổ sung các nội dung thông tư mới, đặc biệt nhấn mạnh văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Sau hội thi, các đơn vị tập trung nâng cao chất lượng hiệu quả công tác điều lệnh võ thuật tại từng đơn vị.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì cuộc họp ban soạn thảo, tổ biên tập.
Xây dựng nghị định quy định việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Cùng dự có đại biểu các bộ ngành trung ương, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Hiện nay, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc đã hoàn thành việc xây dựng dự thảo.
Các văn bản, báo cáo đánh giá tác động, tờ trình chính phủ, nghị định quy định việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Và đang đôn đốc các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tham gia cho ý kiến đối với dự thảo tờ trình và nghị định.
Theo dõi phản hồi của công dân trên cổng thông tin điện tử của Chính phủ và Bộ Công an.
Nhấn mạnh việc chuẩn bị để có nghị định quy định việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Cũng là một yêu cầu cụ thể để thực hiện đề án 106 của Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các thành viên trong ban soạn thảo, tổ biên tập đánh giá sâu hơn tác động khi thực hiện chủ trương này.
Ngoài yêu cầu về mặt kỹ thuật như thiết kế nghị định như thế nào cho dễ hiểu, dễ theo dõi.
Cần phải bảo đảm nội dung, cần xem xét đánh giá việc tổ chức thực hiện theo lộ trình.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết về mọi mặt nhằm đảm bảo kết quả cao nhất.
Các cán bộ tăng cường về cơ sở phải được đào tạo, huấn luyện, bồi dưỡng, tập huấn.
Để đáp ứng yêu cầu chức năng nhiệm vụ được giao, đảm bảo yêu cầu bám dân, bám cơ sở.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các thành viên trong ban soạn thảo, tổ biên tập.
Tiếp tục nghiên cứu và tập hợp tài liệu đến Thường trực Ban soạn thảo trên tinh thần khẩn trương, chủ động.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị vừa khởi tố Đỗ Văn Bình.
Sinh năm 1981, trú tại xã Vạn Yên, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội về hành vi giết người.
Đây chính là đối tượng đã ra tay sát.
Hại ba người, làm một người bị thương nặng.
Ngày 15 tháng 5, khi Hà Văn Hưng trú tại xã Chu Phan, huyện Mê Linh điều khiển xe máy.
Chở Đoàn Văn Tùng, trú tại xã Vạn Yên, huyện Mê Linh thì xảy ra va chạm giao thông.
Với xe ô tô Fortuner do Đỗ Văn Bình điều khiển.
Quá trình giải quyết mâu thuẫn vụ va chạm giao thông giữa Hưng và Tùng.
Bình đã dùng dao đâm tử vong hai nạn nhân.
Không dừng lại ở đó, Bình đi xe tải đến quán phở của chị Nguyễn Thị Thảo.
Là bạn buôn bán thịt lợn với Bình.
Tại đây, đối tượng cầm dao bầu lao vào chém nạn nhân bị thương nặng.
Ngày 17 tháng 5, Bình điều khiển xe máy đến xã Yên Phương, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Với mục đích là để giết chị Trần Thị Thư, bạn buôn bán thịt lợn.
Khi thấy chị Thư về nhà, Bình sử dụng dao bầu đâm liên tiếp vào bụng khiến nạn nhân tử vong.
Chiều ngày 17 tháng 5, Công an Hà Nội bắt được Đỗ Văn Bình khi đối tượng đang đi xe máy.
Trên đường thuộc địa phận xã Phú Xuân, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào thời điểm tổ công tác khống chế, bắt giữ, phát hiện trên người đối tượng Bình.
Mang theo một con dao bầu là hung khí gây án và hai lọ thuốc trừ sâu.
Nếu không bị bắt, Đỗ Văn Bình sẽ tiếp tục giải quyết một người ở huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Vì đã có mối thù với Bình từ nhiều năm trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố 6 bị can về hành vi đánh bạc.
Vào lúc 1 giờ ngày 21 tháng 4 tại xã Chu Trinh, công an thành phố Cao Bằng khám xét khẩn cấp.
Đối với Hoàng Thị Vững và Nguyễn Đức Vượng, kết quả thu giữ 4 điện thoại di động.
Trong máy điện thoại có những tin nhắn thể hiện việc Vững và Vượng đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề với các con bạc.
Một xe ô tô, ba thẻ tín dụng ngân hàng, 25 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Vững khai nhận đã thực hiện hoạt động đánh bạc từ năm 2018.
Mỗi ngày các thư ký đề nhắn tin với nội dung mua số lô số đề với Vững, số tiền mỗi ngày các con bạc đánh với Vững lên đến 1 tỷ đồng.
Căn cứ lời khai của Vững và Vượng cùng với các dữ liệu khác.
Công an thành phố Cao Bằng đã thực hiện khám xét các đối tượng Dương Thùy Dung, Nguyễn Thị Tâm.
Nông Thị Cảnh và Trương Thị Nga, thu giữ hơn 40 triệu đồng, 8 điện thoại di động.
Hơn 180 giấy vay tiền cùng nhiều tài liệu khác.
Phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có thời gian là địa bàn có tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Đặc biệt tại các khu đô thị mới, các đối tượng nghiện hút thường lang thang ra vào.
Dẫn đến nạn trộm cắp xảy ra.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn bình yên địa bàn.
Ngoài lực lượng công an phường thì tại đây đã xuất hiện những chốt trực phòng ngừa kẻ gian.
Đây là những tín hiệu đáng mừng bởi mô hình chốt trực phòng ngừa kẻ gian là một cách làm hay.
Được ra đời từ việc tự nguyện của chính những người dân nơi đây.
Hơn nữa còn cho thấy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã thực sự sâu rộng đi vào ý thức của mỗi người dân.
Đây là một chốt trực tại chung cư TT5, khu đô thị Linh Đàm.
Mỗi chốt trực như thế này sẽ có 3 người làm nhiệm vụ, mỗi ca 8 tiếng.
Nhân viên mặc đồng phục làm nhiệm vụ 24/24.
Nhiệm vụ của mỗi nhân viên bảo vệ tại đây là tuần tra.
Nhắc nhở các gia đình về tình hình an ninh trật tự, sớm phát hiện người lạ vào khu vực. Như mấy năm vừa rồi là nói chung là cái bọn trộm cướp ấy thì nó hoạt động liên tục.
Thì nó có xảy ra một số phi vụ.
Đứng tại ngã ba này kiểm tra, nếu có động tĩnh cái gì là anh em đi tuần.
Và kiểm tra và phối hợp anh em cả hai bên.
Và dùng bộ đàm rồi còi báo động.
Đấy, rồi nếu mà cảm thấy nó căng thẳng quá thì chúng tôi lại điện cho bên công an phường.
Các anh lập tức các anh xuống các anh hỗ trợ ngay.
Điều đáng nói, mô hình chốt phòng gian chống trộm này.
Do chính người dân ở khu dân cư Linh Đàm đề xuất hoạt động.
Mỗi gia đình tại khu đô thị.
Tự nguyện đóng góp số tiền từ 500 đến 700 ngàn đồng trên tháng.
Để duy trì các chốt trực này.
Đến nay, mô hình đã được các khu dân cư phát triển lên tới 15 chốt trực phòng gian.
Bên cạnh có các anh công an cũng thường xuyên tuần tra trong các khu vực này.
Các bác bảo vệ đây cũng là cái gọi là cái tai mắt, cũng để giám sát, theo dõi và báo cho các anh công an.
Có những cái biện pháp, cái phương án để làm sao là theo dõi, giám sát và bắt được những cái đối tượng gọi là có gian manh. Tổ chức một cái bốt như này thì rất là hiệu quả. Trước hết là về an ninh trật tự là rất là tốt. Các bác bảo vệ là cũng đi tuần rất là chuyên cần.
Thứ hai là mỗi khi mà các gia đình có đi vắng thì cũng rất là an tâm.
Từ ngày mô hình được đưa vào hoạt động, tình hình trộm cắp vặt gần như được xóa sổ.
Người dân đã yên tâm hơn về tình hình an ninh trật tự.
Nhưng để mô hình thực sự có hiệu quả, lực lượng công an phường đã thường xuyên xuống các chốt trực.
Phối hợp trao đổi, tiến hành tập huấn, trau dồi kiến thức pháp luật.
Cho đội ngũ nhân viên bảo vệ, hướng dẫn họ.
các bác bảo vệ đã đưa vào hoạt động tình hình trộm cắp vặt gần như được xóa sổ người dân đã yên tâm hơn về tình hình an ninh trật tự

và thông tin kịp thời đến cơ quan công an những biểu hiện bất thường

Tra đánh giá mức độ vi phạm của giáo viên Phạm Thị Vân để xử lý kỷ luật đúng quy định. Hành xử của hai cô giáo trên xảy ra đúng vào thời điểm mà dư luận đang vô cùng bức xúc trước những cách giáo dục học sinh không đúng chuẩn mực của một số giáo viên.
Chính vì thế lại càng đặt ra rất nhiều câu hỏi.
Rõ ràng việc xử phạt khi học sinh mắc lỗi là câu chuyện đã có từ rất lâu trong nhà trường.
Thế nhưng cần phải xử phạt học sinh như thế nào cho đúng?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến của các học sinh, giáo viên và chuyên gia tâm lý về vấn đề này.
Em Nguyễn Quốc Anh đã từng gặp phải lỗi, đó là đi học muộn. Và hình thức kỷ.
Mà trường Lương Thế Vinh áp dụng là lao động công ích.
Như em thì em từng đi học muộn.
Ở trường em thì được cái là có cách xử lý rất là tốt, rất là nghiêm khắc.
Và nó đủ để khiến em phải suy nghĩ lại về hành động của mình.
Quay trở lại câu chuyện giáo viên xử phạt học sinh bằng hình thức quỳ trước lớp.
Câu chuyện này ngay sau khi được truyền trên mạng xã hội.
Ngay lập tức.
Nhận được nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Với đa phần ý kiến giáo viên cho rằng họ không ủng hộ hình thức xử phạt này.
Dục là không được dùng nhục hình đối với học sinh. Con vi phạm, quan điểm của tôi là con vi phạm thì mình cũng phạt, có những cái hình thức phạt, nhưng những hình thức phạt phải mang tính là gì? Có văn hóa, đúng chuẩn đạo đức, đúng quy định của luật và đúng với cái vai trò của người thầy phạt.
Nhưng mà trên cơ sở tình thương.
Chứ không dồn đứa trẻ vào một cái chân tường.
Nghiêm nhưng mà lúc nào cũng thể hiện được rằng cô muốn con tiến bộ và cô muốn con ngoan.
Trao đổi với tiến sĩ Vũ Thu Hương, chuyên gia tâm lý giáo dục.
Bà cho rằng điều quan trọng nhất phải để trẻ hiểu được thông điệp mà giáo viên muốn nói trong hình phạt đó.
Bên cạnh những hình thức phạt.
Thì họ đưa ra thông điệp rất rõ ràng.
Vậy thì điều quan trọng ở đây là chúng ta đưa thông điệp gì cho trẻ.
Thực tế hiện nay chúng ta thấy trong từng ngôi trường đã có những quy định cụ thể về hình thức thưởng phạt.
Và điều quan trọng là giáo viên và học sinh cần phải tuân thủ đúng những quy định đó.
Phần cuối là thông tin dự báo thời tiết cho 3 ngày tới.